Qua kiểm tra, các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện có 224 người đang tụ tập trong quán bar Slide.
Tại tổ dân phố My Điền 2, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, trong đó có nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy. 22.
Giờ đêm ngày 9 tháng 7, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Giang.
Công an huyện Việt Yên phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động tiến hành kiểm tra quán bar The Light.
Qua đó phát hiện có 224 người đang tụ tập trong quán, nhiều đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy, bay lắc.
Cơ quan công an bắt quả tang tại chỗ 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp, lực lượng chức năng đã thu giữ một số tăng vật là ma túy, 25 bình khí cười và những đồ vật khác có liên quan.
Sau khi phân loại, Công an tỉnh Bắc Giang tiến hành xử lý các đối tượng theo quy định.